Tối ngày 21 tháng 9, nhân dịp Tết Trung thu, đồng thời là ngày đầu tiên là ngày đầu nới lỏng giãn cách sau 2 tháng siết chặt.
Các ngả đường tiến về phố cổ và trung tâm thủ đô tràn ngập người và xe, tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông.
Trong đó việc giữ khoảng cách và các yếu tố về phòng dịch cũng bị người dân chủ quan và lơ là.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại nhà thờ lớn, rất nhiều thanh thiếu niên tụ tập túm năm tụm bảy, không giữ khoảng cách.
Thậm chí nhiều bạn còn vô tư không đeo khẩu trang.
Lực lượng công an phường Hàng Trống đã phải liên tục tuần tra nhắc nhở.
Tuy nhiên, top người này vừa được cơ quan công an tuyên truyền, top người sau lại tiếp tục tái diễn.
Phường Hàng Trống là địa bàn trung tâm của Hoàn Kiếm.
Thì trong cái ngày hôm nay thì cái lượng người phương tiện đổ về rất là đông.
Trong cái thời gian lấy lòng này thực hiện chỉ đạo của ban chỉ huy công an quận.
Công an phường Trống.
Công an các phường của Hoàn Kiếm đều tổ chức các chốt điểm tuần tra, kiểm soát, xử lý các trường hợp vi phạm.
Đặc biệt là trong lĩnh vực phòng chống dịch bệnh COVID-19 kết hợp với xử lý các vi phạm về trật tự giao thông, trật tự đô thị trên địa bàn.
Trên nhiều tuyến phố, những dòng người tấp nập đổ ra đường.
Theo ghi nhận của phóng viên, tuyến Hàng Lược, Hàng Cân, Hàng Đường, Hàng Bài, Trần Hưng Đạo hay quanh bờ hồ Hoàn Kiếm có hiện tượng giao thông ùn ứ.
Trong đó có rất nhiều thanh thiếu niên vi phạm luật an toàn giao thông.
Điển hình là việc chở ba, chở bốn, không đội mũ bảo hiểm, phóng nhanh, vượt ẩu.
11 giờ đêm trên địa bàn quận Hoàn Kiếm, ngoài những chốt công khai nhằm đảm bảo an toàn giao thông, phòng chống đua xe, gây rối trật tự công cộng.
Lực lượng công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội còn tổ chức nhiều tổ công tác tuần tra, mật phục như thế này.
Để ngăn chặn tình trạng này.
Công an quận Hoàn Kiếm cũng đã triển khai các lực lượng, như có lực lượng công khai quân phục công khai để tuần tra và đôn đốc nhắc nhở.
Ngoài ra thì cũng đã triển khai lực lượng hình sự cũng như các lực lượng khác phối hợp để tuần tra mật phục.
Các đối tượng này thường là thanh thiếu niên giao động từ 15 đến 20 tuổi.
Các đối tượng khi mà tổ tuần tra ra hiệu lệnh yêu cầu dừng xe để kiểm tra thì các đối tượng thường phóng xe bỏ chạy.
Gây nguy hiểm cho lực lượng tham gia tuần tra.
Như người tham gia giao thông. Do vậy là quá trình tuần tra và kiểm soát đối với các trường hợp này.
Thì chúng tôi thường lựa chọn các cung đường và các khi mà các đối tượng dừng đỗ để chờ đợi nhau.
Thì chúng tôi sẽ tiến hành kiểm tra để đảm bảo an toàn.
Và khi bị lực lượng chức năng nhắc nhở xử lý, đây là lý do mà các nam thanh nữ tú đưa ra để biện hộ lý do của mình.
Tại hôm nay hết giãn cách mà hôm nay là Trung thu nên là bọn cháu đi ra đường để cho nó thoải mái một lúc thôi.
Bọn cháu về luôn.
Hôm nay em lên chơi Trung thu.
Nghĩ là 21 giờ là hết giờ ấy.
Em quên mất.
Em
Mặt thôi. Bọn em biết sai rồi.
Ngày Hà Nội thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Chính quyền thành phố đã thực hiện nhiều biện pháp để siết chặt.
Khống chế sự lây lan của dịch bệnh và bước đầu đã có kết quả.
Tuy nhiên, điều đó không đồng nghĩa với việc thành phố đã an toàn và sạch bóng Covid-19.
Khi người dân còn chưa nâng cao ý thức của chính mình trong phòng chống dịch bệnh.
Thì mọi sự nỗ lực cố gắng suốt những ngày qua của các cấp chính quyền.
các y bác sĩ lực lượng công an quân đội và cơ quan chức năng khác sẽ đổ xuống sông xuống biển